Thưa quý vị và các bạn, đến đây thì một là học hoặc là bị phạt hay là bị đuổi.
Kỷ luật thép chịu phạt là 100.000 đồng một lần nếu như mà thiếu bài, 50.000.
Đồng một lần nếu như mà nộp muộn bài.
Học là phải giỏi bất luận là bệnh viện trả về.
Đó là nguyên tắc cam kết từ trung tâm Anh ngữ MTS English của cô giáo Nguyễn Thị Kim Tuyến.
Điều này càng được thể hiện rõ hơn trong clip mắng chửi học viên của mình.
Vâng, và cũng liên quan tới vụ việc này thì ngay sau khi các cơ quan liên ngành kiểm tra.
Đã phát hiện cơ sở dạy tiếng Anh MST English chưa đăng ký hoạt động đào tạo ngoại ngữ theo như quy định.
Và nhiều ý kiến lo ngại về việc quản lý các trung tâm giáo dục.
Đặc biệt là trung tâm dạy ngoại ngữ đang bị buông lỏng.
Kết luận sơ bộ từ đoàn kiểm tra liên ngành của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Bà Nguyễn Thị Kim Tuyến xác nhận bà là giám đốc công ty.
Kinh doanh trong nhiều lĩnh vực, không phải là giám đốc trung tâm MST English.
Là cá nhân dạy học và nhận trách nhiệm về việc cư xử chưa đúng mực.
Xúc phạm người học do không kiềm chế được cảm xúc.
Tuy nhiên, trên nhiều diễn đàn, không ít học viên cũng đã bức xúc kể lại.
Mỗi khi lên lớp, cô Kim Tuyến hay gây áp lực cho học viên.
Bằng việc sử dụng ngôn ngữ theo kiểu chợ búa, mày tao.
Thậm chí, thời gian mỗi buổi học khoảng 1,5 tiếng.
Nhưng thời gian cô giáo chửi học viên chiếm tới 2/3.
Nhiều người đã không tìm hiểu kỹ nên đã đăng ký học.
Tuy nhiên, sau một vài buổi cảm thấy thường xuyên bị xúc phạm.
Nên đã tự rút lui.
Họ cũng không biết rằng đây là một trung tâm hoạt động chui.
Có lẽ vì hoạt động chui quá dễ dàng.
Thiếu sự kiểm tra của các cơ quan chức năng.
Nên những hành vi lệch chuẩn, xem thường danh dự, nhân phẩm của người khác.
Đã được phát huy.
Hoạt động chui của các trung tâm ngoại ngữ.
Đang thực sự là một dấu chấm hỏi.
Nếu tôi phát triển thành một cái trung tâm rầm rộ, tôi khẳng định với các bạn tôi sẽ.

chứ các bạn mong đợi được những livestream miễn phí của tôi
Những bài giảng miễn phí của tôi.
Nếu như bây giờ các bạn đặt câu hỏi là.
Bao nhiêu người đang dạy tiếng Anh ngoài kia có giấy phép.
Thì các bạn phải đặt câu hỏi một cách thông thái.
Tôi khẳng định với các bạn rằng 9.
chín mươi chín trung tâm ngoại kia đang hoạt động không có giấy phép
Nếu như các bạn muốn nói là giấy phép một cách chính thống như các bạn mong muốn.
Vậy có điều gì đảm bảo rằng sắp tới sẽ không có nhiều nhiều trường hợp nữa?
Khi mà tình trạng các trung tâm cứ tràn lan như thế này.
Cho nên hãy coi đây như là một ví dụ điển hình.
Và cần phải có những biện pháp xử lý răn đe mạnh hơn.
Và rõ ràng chúng ta có những công cụ pháp luật để làm việc này.
Mặc dù đến nay, Sở Giáo dục và Đào tạo đã công bố danh sách những trung tâm.
Những công ty ngoại ngữ đã được cấp phép hoạt động trên website của sở này.
Tuy nhiên, sự lỏng lẻo trong công tác kiểm tra giám sát hoạt động của các công ty.
Các trung tâm dịch vụ giáo dục như thế này.
Phải chăng là có thật?
Nếu Sở Giáo dục và Đào tạo lỏng lẻo trong khâu này.
Thì liệu điều gì sẽ xảy ra?
Và nếu ai cũng cho rằng đó là sân chơi riêng của họ.
Thì xã hội này sẽ như thế nào?
Còn những người học.
Làm thế nào để họ có thể trở thành một người học thông thái?
Đó quả thực là một yêu cầu quá khó.
Trong biển trời những lời mời chào, quảng cáo từ các trung tâm.
Những câu hỏi này.
Có lẽ chỉ các cơ quan quản lý, các cơ quan chức năng mới có thể trả lời.
Xin nhắc lại câu nói của cha ông ta.
Dù đã rất xa xưa nhưng nó vẫn còn nguyên giá trị.
Đừng để mất bò mới lo làm chuồng.
Vâng, thưa quý vị, liên quan tới vụ việc này thì tối ngày hôm qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Thanh tra của sở này đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và xử phạt 20 triệu đồng đối với công ty.

Triệu đồng đối với bà Tuyến vì đã xúc phạm nhân phẩm danh dự của người học.
Đồng thời ra thông báo giải thể cơ sở giáo dục của công ty MST.
Và dừng toàn bộ hoạt động giảng dạy của bà Nguyễn Thị Kim Tuyến.
Cũng như là giám đốc công ty MST.